Ngày 30 tháng 1, Ban chỉ đạo 389 tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với lực lượng công an, quản lý thị trường tỉnh Quảng Trị đã tổ chức tiêu hủy hàng lậu với số lượng lớn.
Hàng lậu được các lực lượng chức năng tiêu hủy lần này gồm hơn 150.000 bao thuốc lá ngoại các loại, trong đó chủ yếu là ba số 5 và Z.
Gần 650 chai rượu ngoại như Macallan 21, 12, Chivas 25 và một số mặt hàng như sữa Ensure, mỹ phẩm các loại, quần áo, giày dép, đồ chơi trẻ em.
Với tổng số tiền trị giá gần 15 tỷ đồng. Số hàng hóa trên đều không có giấy tờ, được các lực lượng cảnh sát kinh tế, quản lý thị trường và công an các huyện, thị xã phát hiện và thu giữ từ tháng 4 năm 2017 đến nay.
Sau khi tiêu hủy số hàng lậu trên, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục tiêu hủy số hàng lậu mà lực lượng hải quan, bộ đội biên phòng và các lực lượng chức năng huyện Hướng Hóa bắt giữ trong thời gian qua.
Với tổng số thuốc lá bị tiêu hủy lên đến hơn 250 bao.